Tiếp tục với những tin tức khác.
Thưa quý vị, đến nay thì Việt Nam đã điều trị khỏi 870.997 bệnh nhân COVID-19.
Trong số các F0 đang điều trị thì có gần 500 ca nặng phải thở máy, can thiệp ECMO.
Các tỉnh miền Tây tiếp tục ghi nhận ca mắc Covid-19 rất cao.
Trong đó có nhiều ca cộng đồng như Cần Thơ, Cà Mau, Tiền Giang, Đồng Tháp.
Có hai tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua là Yên Bái và Bắc Cạn.
Ngày 20 tháng 11 năm 2021 tới đây thì thành phố Phú Quốc của tỉnh Kiên Giang.
Sẽ đón đoàn khách du lịch quốc tế đầu tiên của ngành du lịch Việt Nam.
Trong giai đoạn bình thường mới sau gần 2 năm đóng băng do Covid-19.
Sau khi nhập cảnh thì du khách sẽ được tiến hành sàng lọc sức khỏe tại sân bay.
Cài đặt ứng dụng iGovn và PC Covid trước khi di chuyển thẳng về khách sạn.
Trước tình hình số ca mắc Covid 19 có xu hướng tăng.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã ban hành công điện số 23.
Về việc tiếp tục triển khai các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Trên địa bàn thành phố trong tình hình mới.
Thực hiện từ ngày hôm nay 17 tháng 11.
Theo đó thì sẽ thực hiện cách ly tại nhà với người tiếp xúc gần, gọi là F1.
Đủ điều kiện theo quy định của Bộ Y tế và hướng dẫn của Sở Y tế.
Tuy nhiên trong thời gian vừa qua thì một số huyện có số ca mắc cao.
Đã chủ động áp dụng cách ly F1 tại nhà.
Và sau đây sẽ là phản ánh của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tại huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội.
Alo, đây có phải số điện thoại của chị Đỗ Thị Thúy không ạ?
Chị ơi, em ở bên trạm y tế xã Tiến Thắng ấy.
Hôm nay chị là F1 đi thì.
Cho em hỏi chút sức khỏe là từ sáng giờ chị có biểu hiện ho sốt hay sổ mũi hay biểu hiện bất thường gì không ạ?
Ạ?
Đây là một trong những công việc hàng ngày của cán bộ y tế xã Tiến Thắng, huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội.
Với những trường hợp già yếu.
Đội y tế sẽ đến tận nhà đo nhiệt độ.
Và theo dõi sức khỏe hàng ngày.
Hiện xã Tiến Thắng có 181 trường hợp F1 cách ly tại nhà. Đây là nhóm người già, trẻ em, người có bệnh.
Nền và phụ nữ mang thai. Những trường hợp này thì chúng tôi cũng đã cho xét nghiệm theo định kỳ như là ngày thứ nhất.

Lấy mẫu cùng phối hợp với trung tâm y tế lấy mẫu.
Đến nay, thôn Bạch Chữ, xã Tiến Thắng là khu vực xuất hiện nhiều F0 nhất trên địa bàn huyện.
Kể từ ngày bùng phát dịch 26 tháng 9.
Với đặc thù địa bàn dân cư đông.
Xuất hiện các chùm ca bệnh khi giao lưu, buôn bán, đi lại.
Vì vậy, ngay sau khi phong tỏa toàn bộ thôn Bạch Chữ.
Ngoài các trường hợp F được đưa đi điều trị.
Và F1 theo dõi tại khu cách ly tập trung.
Thì nhóm đối tượng cách ly tại nhà đã chấp hành tốt các quy định hướng dẫn phòng dịch bệnh.
Đến giờ này phải khẳng định là đối với cái dịch.
Thôn Bạch Chữ đã được khoanh vùng và xử lý triệt để.
Hiện nay là địa phương là chúng tôi đang tính đến cái phương án là sản xuất cho nhân dân.
Và hiện nay là thôn Bạch Chữ thì chúng tôi thì chủ yếu là cấy lúa là chính.
Tuy nhiên lúa cũng đã thu hoạch.
Và hiện nay là chỉ có cây rau màu, cây gia vị.
Vì vậy là chúng tôi cũng đã tính toán.
để tính toán cho nhân dân
Dân chuẩn bị khôi phục cái sản xuất trong cái thời gian cận kề Tết này.
Để Tết nhân dân có cái nguồn thu.
Theo hướng dẫn mới của Ủy ban thành phố.
Huyện Mê Linh sẽ tiếp tục nghiên cứu và áp dụng linh hoạt cách ly tại nhà.
Đối với các trường hợp F1 ngoài nhóm đối tượng ưu tiên.
Tuy nhiên, việc triển khai vẫn phải chú trọng những tiêu chí hàng đầu.
Là bảo vệ an toàn sức khỏe, tính mạng của người dân.
Và không để lây lan dịch bệnh ra cộng đồng.
Khi áp dụng các chỉ đạo mới của thành phố.
Huyện Mê Linh hoàn toàn có thể áp dụng được.
Các chỉ đạo của thành phố là vừa kết hợp cách ly tập trung.
Vừa cách ly tại nhà.
Những trường hợp nào mà đảm bảo cách ly tại nhà.
Sẽ được cách ly tại nhà.
Còn những trường hợp mà không đảm bảo cách ly tại nhà.
Ví dụ như mật độ dân cư quá cao.
Điều kiện cách ly tập trung, cách ly tại nhà không đảm bảo.
Thì phải tạo điều kiện để chuyển đến những cơ sở cách ly tập trung an toàn.
Cơ sở cách ly đấy có thể là của huyện.
Có thể là của địa phương.
Nhưng đảm bảo cái việc cách ly để phòng chống dịch bệnh lây lan.
Và đảm bảo an toàn cho cái người dân.
Nhất là những công dân F1.
Trên thực tế.
Từ hướng dẫn trong công tác phòng chống dịch của ngành y tế.
Thành phố đang triển khai nhân rộng mô hình cách ly F1 tại nhà.
Ra toàn địa bàn.
Do đặc thù của Hà Nội là đất chật người đông.
Không dễ đảm bảo đủ an toàn khi cách ly tại nhà.
Ý thức của một bộ phận người dân chưa cao.
Nên việc cách ly F1 tại nhà.
Cần phải được triển khai một cách chặt chẽ, thận trọng.
Việc lựa chọn thời điểm áp dụng phù hợp rất quan trọng.
Tương ứng với diễn biến dịch bệnh trên địa bàn.
Kính thưa quý vị.
Cùng với các tỉnh thành trong cả nước.
Lễ tưởng niệm đồng bào tử vong.
Và cán bộ chiến sĩ hy sinh.
Trong đại dịch Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ diễn ra vào tối ngày 19 tháng 11.
Trên tinh thần trang nghiêm, tiết kiệm.
Và đảm bảo các quy định về phòng chống dịch.
Theo kế hoạch.
Lễ tưởng niệm sẽ được tổ chức.
Tại điểm cầu chính là hội trường thống nhất.
Và các điểm cầu khác ở thành phố Thủ Đức.
Các quận quyện, Sở Văn hóa và Thể thao.
Phối hợp với Ủy ban nhân dân các quận 1.
Bình Thạnh, Phú Nhuận và Tân Bình.
Thực hiện thả đèn hoa đăng.
Tại tuyến kênh Nhiêu Lộc Thị Nghè.
Vào lúc 20 h 30 phút ngày 19 tháng 11.
Còn các quận quận 4, quận 5 và quận 8.
Thì thả đèn hoa đăng.
Tại tuyến kênh Tàu Hủ Bến Nghé.
Tp hcm cũng vận động.
Các cơ sở tôn giáo, chùa, nhà thờ trên địa bàn.
Tùy theo tình hình thực tế.
Tổ chức hình thức tưởng niệm phù hợp.
Cùng đánh chuông tưởng niệm.
vào lúc mười chín h ba mươi phút ngày mười chín tháng mười một
Cũng vào thời gian trên.
Các tàu thuyền xà lan đang lưu đậu.
Tại các cụm cảng sẽ kéo còi tưởng niệm.
Ngoài ra, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Giao các sở ban ngành, hội đoàn thể.
Và chính quyền địa phương.
Vận động cán bộ, đảng viên, công chức viên chức.
Người lao động và người dân trên địa bàn.
Tắt đèn và thắp nến.
Để tưởng niệm vào lúc 19 h 30 phút.
Ngày 19 tháng 11.
Những ngày qua, các ca mắc Covid-19.
Tại nhiều tỉnh thành vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Luôn duy trì ở mức ba con số.
Và nhiều địa phương đã phải nâng cấp độ phòng chống dịch.
Nguyên nhân là do một bộ phận người dân.
Đã và đang có dấu hiệu lơ là.
Và không thực hiện nghiêm các biện pháp 5K.
Sự lơ là có phần chủ quan.
trong phòng chống dịch covid mười chín
Phần lớn đang nằm ở nhóm đối tượng thanh thiếu niên.
Những người trẻ tuổi.
Biểu hiện rõ nhất là không tuân thủ nguyên tắc 5K.
Hoặc thực hiện khá sơ sài.
Tại nhiều quán ăn giải khát, thực khách khá đông.
Nhưng bàn ghế được xếp đặt khá sát.
Trong khi gần như người dân rất ít đeo khẩu trang.
Hoặc đeo nhưng kéo sâu xuống cằm.
Việc thực hiện quét mã QR, rửa tay sát khuẩn.
Nhiều nơi còn mang tính qua loa, đối phó.
Tại một số điểm bán mang về.
Người mua tập trung đợi lấy hàng.
Cũng gây ra nhiều nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Hiện tại dịch Covid 19 vẫn đang diễn biến.
Hết sức phức tạp tại đồng bằng sông Cửu Long.
Theo báo cáo của Bộ Y tế.
Những ngày qua, tất cả 13 tỉnh thành miền Tây.
Đều có ca nhiễm mới.
Với tổng số trên dưới 3 người.
Trong đó An Giang 660 ca.
Chỉ xếp sau tp hcm về số trường hợp mắc mới.
Các tỉnh thành Tây Nam Bộ.
Cũng đang là điểm nóng.
Và nằm trong top những địa phương dẫn đầu.
Các ca mắc covid mười chín trong cả nước.
Trước diễn biến dịch Covid-19 đang gia tăng.
Nhiều địa phương ở đồng bằng sông Cửu Long.
Đã quyết định cho F0, F1 cách ly tại nhà.
Ở An Giang, các trường hợp F1 có tiêm vaccine.
Phòng covid mười chín thì áp dụng cách ly y tế.
Tại nhà 7 ngày.
Tự theo dõi sức khỏe trong 7 ngày tiếp theo.
Đối với người tiêm hai mũi vaccine.
Người tiêm một mũi thì cách ly tại nhà 14 ngày.
Và theo dõi sức khỏe 7 ngày.
Riêng những F1 chưa tiêm vaccine covid mười chín.
Phải cách ly y tế tại cơ sở cách ly tập trung 14 ngày.
Và theo dõi sức khỏe trong 14 ngày tiếp theo.
Các tỉnh khác như Đồng Tháp, thành phố Cần Thơ.
Cũng lên phương án cách ly tại nhà.
Đối với các f không triệu chứng.
Và F1 tại nhà.
Theo Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Tháp.
Cách ly F0 không triệu chứng là xu hướng tất yếu.
Địa phương dự kiến sẽ thí điểm 10 ngày.
Ở những nơi có điều kiện.
Sau đó từng bước nhân rộng ra các nơi khác.